Theo báo cáo của Công an thành phố Đà Nẵng, trong 3 tháng qua, lực lượng 911 về tuần tra, chốt chặn phòng chống tội phạm trên địa bàn đã lập nhiều chiến công xuất sắc, góp phần mang lại sự bình yên cho người dân Đà Nẵng.
Cụ thể, sau 3 tháng thành lập đến nay, lực lượng 911 Công an thành phố Đà Nẵng đã xác định tổ chức lực lượng chốt chặn, tuần tra kiểm soát tại 82 vị trí và 38 khu vực.
Dừng kiểm tra hơn 5.100 lượt người, phương tiện tham gia giao thông có dấu hiệu nghi vấn, qua đó nhắc nhở gần 4.900 trường hợp vi phạm về trật tự an toàn giao thông, trật tự công cộng, xử lý 254 vụ vi phạm về an ninh trật tự.
Lực lượng 911 được thành lập là tâm huyết và trăn trở của lãnh đạo công an thành phố Đà Nẵng với kỳ vọng góp phần trấn áp tội phạm, giữ gìn an ninh trật tự trên địa bàn thành phố.